Thưa quý vị, cách đây 96 năm, ngày 21 tháng 6 năm 1925, 21 tháng 6 năm 2021.
Báo Thanh Niên, cơ quan ngôn luận của Hội Việt Nam Cách mạng Thanh niên chính thức ra đời.
Góp phần chuẩn bị về tư tưởng chính trị và tổ chức cho sự ra đời của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Kể từ đó đến nay, trải qua 96 năm.
Báo chí cách mạng luôn đồng hành cùng sự nghiệp giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Xứng đáng là đội quân xung kích trên mặt trận tư tưởng văn hóa của Đảng và Nhà nước.
Báo chí Việt Nam được Đảng ta gọi là báo chí cách mạng.
Do đó, hơn ai hết, đội ngũ nhà báo luôn nhận thức rõ vai trò trách nhiệm của mình trước thời đại mới.
Thay mặt những người làm chương trình, xin được gửi tới các nhà báo, phóng viên, biên tập viên.
Những người làm việc trong ngành truyền thông, báo chí lời chúc sức khỏe, hạnh phúc và thành công trong sự nghiệp.
Chúc các đồng chí sẽ luôn luôn giữ vững ngòi bút của mình để trở thành những chiến sĩ tiên phong trên mặt trận văn hóa tư tưởng.
Trong bối cảnh đại dịch đang diễn ra thì báo chí càng thể hiện rõ hơn vai trò của mình.
Khi mà được đánh giá là góp phần quan trọng trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Bởi chưa bao giờ thông tin về tình hình dịch bệnh đầy đủ, minh bạch, đồng loạt như hiện nay.
Trong đó cùng với đội ngũ làm báo trên cả nước.
Báo chí Công an Nhân dân luôn chung sức cùng cả nước phòng chống dịch COVID-19.
Có nhiều bài viết phóng sự nhanh nhạy, thuyết phục, phản ánh sinh động hình ảnh của lực lượng công an nhân dân.
Trong phòng chống dịch COVID-19 và xứng đáng là một binh chủng đặc thù trên mặt trận truyền thông.
Hướng tới kỷ niệm 96 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam.
Cùng nhìn lại những đóng góp của lực lượng báo chí Công an Nhân dân trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Những ngày tháng 5 năm 2021, khi Bắc Giang trở thành điểm nóng.
Về dịch bệnh covid mười chín khi liên tiếp ghi nhận những ca mắc bệnh tại các khu công nghiệp.
Nhiều lực lượng đã dồn tổng lực để cùng Bắc Giang dập dịch.
Trong đó có đội ngũ những cán bộ chiến sĩ làm công tác tuyên truyền.
Họ ở trong tâm dịch, sẵn sàng lao vào rốn dịch.
Nguy cơ nhiễm bệnh luôn thường trực, nhưng hễ có mệnh lệnh là họ sẵn sàng lên đường.
Đúng là chưa có một cái sự kiện nào mà tác động lớn tới tâm lý.
Cũng như là những cái suy nghĩ, thậm chí là tác động trực tiếp đến cái công việc của chúng tôi.
Như là cái đại dịch Covid 19 lần này.
Chúng tôi chưa bao giờ bị rơi vào một cái trạng thái là mình phải tác nghiệp trong những cái hoàn cảnh.
Thực sự là rất là nhiều những cái nỗi lo.
Bởi vì khi mà chúng tôi trực tiếp làm việc tại hiện trường.
Thì giữa những cái vùng tâm dịch, những cái vùng rốn dịch của tỉnh Bắc Giang.
Có hàng nghìn những cái trường hợp, những cái người bị nghi nhiễm Covid 19.
Để truyền tải những cái thông tin, những cái hình ảnh chân thực nhất.
Về các lực lượng hiện đang hỗ trợ tỉnh Bắc Giang trong công tác phòng chống dịch.
Thì chúng tôi phải trực tiếp có mặt tại hiện trường.
Chính nhờ tinh thần xả thân như vậy mà trong cuộc chiến chống lại dịch bệnh.
Các cơ quan báo chí truyền thông trong Công an Nhân dân và công an các đơn vị địa phương.
Đã phát sóng, đăng tải hàng nghìn tin bài phóng sự, thông tin tuyên truyền liên tục.
Về tình hình diễn biến phức tạp và các biện pháp phòng chống, ngăn chặn lây lan của dịch covid mười chín.
Những chỉ đạo thường xuyên, quyết liệt của lãnh đạo Bộ Công an.
Kết quả công tác phòng chống dịch của công an các đơn vị địa phương.
Trên kênh truyền hình ANTV, báo Công an Nhân dân.
Các phương tiện truyền thông khác. Lực lượng làm báo Công an Nhân dân trong thời gian vừa rồi, chúng tôi thấy là các đồng chí vừa tham gia cùng với người dân phòng chống dịch, nhưng mà vừa làm công tác tuyên truyền, phổ biến đường lối chủ trương của Đảng về phòng chống dịch Covid và tuyên truyền kịp thời, đưa tin rất.
Thông qua nhiều hình thức tuyên truyền, báo chí Công an Nhân dân đã góp phần lan tỏa.
Năng lượng tích cực trong xã hội, nhân rộng những tấm gương điển hình tiên tiến.
Của lực lượng công an trong đấu tranh phòng chống tội phạm nói chung.
Phòng chống dịch bệnh COVID-19 nói riêng, tuyên truyền hình ảnh đẹp.
Của người chiến sĩ công an nhân dân, phản ánh chân thực những khó khăn.
Vất vả, hy sinh của lực lượng công an nhân dân trong công tác phòng chống dịch.
Tạo sự đồng thuận, cảm thông, chia sẻ và ủng hộ.
Toàn xã hội đối với lực lượng công an.
Báo chí là làm nhiệm vụ tuyên truyền, làm nhiệm vụ hướng dẫn.
Nhưng mà đồng thời cũng là những lời cảnh báo, những lời nhắc nhở.
Và thông qua đó đưa những thông tin để chúng ta có thể tìm ra.
Những F0 F1 ta gọi là truy vết đấy, thì theo tôi đấy là làm rất là khẩn trương.
Rất là hiệu quả.
Ngoài cái công việc mà tham gia vào rất nhiều những nhiệm vụ quan trọng.
Khác thì báo chí Công an Nhân dân trong thời gian vừa qua cũng đóng một cái vai trò rất đắc lực.
Cho những cái thành công của chúng ta trong những cái lần mà khắc chế được cái tác hại của dịch bệnh.
Hòa vào dòng chảy lịch sử của nền báo chí cách mạng Việt Nam suốt hơn 9 thập kỷ qua.
Hệ thống báo chí Công an Nhân dân luôn là lực lượng xung kích trên mặt trận tư tưởng văn hóa.
Của lực lượng công an nhân dân, thể hiện được bản chất của báo chí cách mạng.
Là lực lượng tiên phong vào cuộc mạnh mẽ.
Chung sức đồng lòng.
Cùng cả nước trên mọi lĩnh vực, trong đó đặc biệt là công tác phòng chống dịch COVID-19.
Số ca dương tính tại Bình Dương liên tục tăng, thị xã Tân Uyên và thành phố Thuận An.
Thông báo áp dụng chỉ thị 16 từ 0 giờ ngày 21 tháng 6.
Vào tối ngày 20 tháng 6, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Bình Dương cho biết trên địa bàn tỉnh.
Đã ghi nhận thêm 14 ca dương tính với SARS cov 2.
Trong đó có 8 ca là công nhân của công ty Việt Nam Housewares.
Bốn ca liên quan đến ổ dịch tại chi nhánh xử lý chất thải thuộc công ty cổ phần nước môi trường Bình Dương.
Và một ca tại công ty gốm xứ Hiền Hòa Anh.
Ngoài ra có một ca là chuyên gia nhập cảnh.
Hiện ngành y tế tỉnh đang tập trung truy vết lấy mẫu xét nghiệm, tầm soát cho gần 10.000 người dân.
Để chặn đứng nguồn lây tại phường Tân Phước Khánh.
Nơi tập trung rất đông công nhân, người lao động sinh sống trong các nhà trọ.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, thị xã Tân Uyên và thành phố Thuận An.
Áp dụng chỉ thị 16 trên toàn địa bàn bắt đầu từ 0 giờ ngày hôm nay 21 tháng 6 đến khi có thông báo mới.
Đà Nẵng vừa có thông báo khẩn tìm người sau khi tiếp tục phát hiện thêm 10 ca mắc covid mười chín.
Trong đó 5 bệnh nhân là người cùng với bệnh nhân là bảo vệ của tiệm bánh cà phê Bonpas ở đường Điện Biên Phủ.
Ca thuộc diện lấy mẫu liên quan đến bệnh nhân là nhân viên của bảo vệ công ty nhựa Duy Tân.
Như vậy, tính từ khi phát hiện ca mắc cộng đồng.
Ngày 18 tháng 6 đến nay, Đà Nẵng đã có 34 ca COVID-19, thành phố đang cách ly giám sát 241 trường hợp F1 và 402 trường hợp F2.
Hiện công tác truy vết khoanh vùng lấy mẫu xét nghiệm các trường hợp liên quan đến bệnh nhân COVID-19 đang được triển khai hết sức khẩn trương.
Lực lượng chức năng cũng lập chốt các đường vào và ra khu công nghệ cao, các khu công nghiệp để giám sát kiểm tra công tác phòng chống dịch.
Đối với các phương tiện vận chuyển hàng hóa nguyên liệu, hành khách ra vào.
Trước tình hình phức tạp của đợt dịch này.
Ban chỉ đạo đã có công tác báo cáo yêu cầu tổ chức cá nhân liên quan đến 31 địa điểm liên quan đến bệnh nhân.
Lập tức liên hệ với cơ sở y tế gần nhất để khai báo và được hướng dẫn các biện pháp phòng dịch.
Tại tỉnh Nghệ An, trong tối ngày 20 tháng 6, thành phố Vinh tiếp tục tổ chức lấy mẫu xét nghiệm cho người dân ở 25 xã phường trên địa bàn thành phố bằng kỹ thuật PCR.
Để việc lấy mẫu đạt kết quả từ sáng ngày 20 tháng 6, các phường xã trên địa bàn thành phố.
Đã rà soát bổ sung các hộ dân cư, kể cả tạm trú trên địa bàn, chuẩn bị chu đáo các điểm lấy mẫu.
Bố trí các tổ công tác để hỗ trợ lực lượng chuyên môn lấy mẫu xét nghiệm.
Lực lượng công an, quân sự, chính quyền địa phương cũng triển khai kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự tại các điểm lấy mẫu.
Vào lúc 19 h ngày 20 tháng 6, Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Nghệ An xác nhận có thêm một ca dương tính với SARS-CoV-2.
Là một cháu bé sinh năm 2015 ở xã Minh Châu, huyện Diễn Châu, là trường hợp F1 đã được cách ly từ trước.
Liên tiếp hai vụ vận chuyển trái phép chất ma túy với số lượng lớn vừa bị lực lượng công an Sơn La triệt phá trong ngày hôm qua.
Lực lượng công an cũng bắt giữ hai đối tượng, thu giữ 20 bánh heroin và 5.000 viên ma túy tổng hợp.
Tại bản Nà Sàng, xã Triềng Xuân, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Công an huyện Vân Hồ phối hợp với công an huyện Mộc Châu, phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh, đồn biên phòng Trường Sơn.
Bắt quả tang đối tượng Phàng A Lư, sinh năm 1990, trú tại bản Khò Hồng, xã Triềng Xuân, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Thu giữ 20 bánh heroin, một xe máy và một số tăng vật liên quan khác.
Để qua mặt lực lượng chức năng, đối tượng đã phân công đồng bọn của mình đi trước dò đường làm nhiệm vụ hoa tiêu.
Mỗi đối tượng cách nhau khoảng 500 mét và chúng dùng điện thoại nối thông trong quá trình di chuyển.
Nếu phát hiện lực lượng chức năng thì đối tượng mang hàng sẽ lập tức chuyển hướng tẩu thoát.
Gây khó khăn cho lực lượng chức năng trong quá trình vây bắt.
Cái vụ mà chúng tôi vừa triệt phá bắt giữ cái đối tượng vận chuyển 20 bánh heroin ấy.
Các đối tượng sử dụng rất nhiều phương thức, thủ đoạn để gây khó khăn cho công tác phát hiện và bắt giữ.
Cụ thể là bây giờ về cái đường đi vận chuyển các đối tượng sử dụng rất nhiều đường mòn, lối tắt.
Nối giữa các xã với nhau chứ không đi ra các đường quốc lộ, tỉnh lộ nữa.
Thứ hai là về cái hình thức ngụy trang các đối tượng, khi các đối tượng đi thì sử dụng rất nhiều hình thức.
Ví dụ như có thể đối tượng giả vờ là đi săn, đi bẫy chim hoặc là đi làm nương.
Và thứ ba và cái đặc biệt trong cái vụ án này là các đối tượng sử dụng rất nhiều các đối tượng gọi là đối tượng hoa tiêu dẫn đường.
Thì các đối tượng này là những đối tượng đi trước.
Mỗi lần các đối tượng sử dụng đến 4 5 đối tượng đi các đường khác nhau.
Để phát hiện xem lực lượng chức năng có làm nhiệm vụ không thì sẽ báo cho đối tượng mang hàng.
Do vậy là cái việc mà xác định đối tượng hoa tiêu cũng như là xác định đối tượng mang hàng.
Nó là vấn đề then chốt để chuyên án này thành công hay không.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận vận chuyển thuê số ma túy trên cho một người đàn ông không rõ tên, địa chỉ.
Từ bản Khò Hồng đến khu vực bản Nà An, xã Triềng Xuân với tiền công 20 triệu đồng.
Với tài liệu trinh sát đã thu thập được.
Ban chuyên án xác định đây là một nhóm đối tượng vận chuyển mua bán với số lượng ma túy rất là lớn.
Sau khi mà tổng hợp phân tích thì ban chuyên án đã tìm ra những mắt xích sơ hở.
Những điểm trọng yếu nhất để tổ chức phá án và đến rạng sáng ngày 20 tháng 6 năm 2000.
Ban chuyên án đã tổ chức phá án thành công và bắt giữ được đối tượng chính trong chuyên án.
Đồng thời thu giữ được với số lượng lớn ma túy.
Là 20 bánh heroin.
Với kết quả này thì cũng nhiều năm trở lại đây.
Công an huyện Vân Hồ đã xây dựng nhiều kế hoạch nhưng chưa bắt giữ được những cái vụ lớn như này.
Và để làm được những chuyên án lớn như này thì mỗi cán bộ chiến sĩ đều nỗ lực.
Phấn đấu để hoàn thành tốt nhiệm vụ, đồng thời chấp hành nghiêm.
Mệnh lệnh cũng như sự chỉ đạo trong ban chuyên án.
Và quan trọng nhất trong ban chuyên án này là đã đảm bảo được sự an toàn.
Về tính mạng, sức khỏe của cán bộ chiến sĩ.
Cũng như là phương tiện tham gia trong ban chuyên án được an toàn và không xảy ra vấn đề gì.
Tiếp đó trưa cùng ngày, tại bản Hua Tạt, xã Vân Hồ, huyện Vân Hồ.
Công an huyện Vân Hồ tiếp tục phá chuyên án, bắt quả tang đối tượng Sồng Thị Sống.
Trú tại bản Hua Tạt về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ 5 viên ma túy tổng hợp.
Hiện các vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra xử lý.
Người.
Mở quán cho khách hát karaoke và cho nhân viên thoát y phục vụ.
Bất chấp lệnh tạm ngưng kinh doanh để phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Cơ sở karaoke Thu Hằng ở khu phố 9 phường Tân Phong, thành phố Biên Hòa.
Đang bị công an thành phố Biên Hòa, Đồng Nai lập hồ sơ xử lý.
Trước đó tối ngày 19 tháng 6, Công an phường Tân Phong phối hợp với Công an thành phố Biên Hòa.
Bất ngờ kiểm tra hành chính quán karaoke Thu Hằng.
Phát hiện có khoảng 20 khách và nhân viên đang hát karaoke.
Đặc biệt tại một phòng hát ở tầng.
Trệt có hai nhân viên nữ thoát y phục vụ nhảy múa và hát với khách.
Để đối phó với lực lượng chức năng.
Chủ cơ sở cho tắt đèn và khóa cửa sau khi đón khách vào bên trong.
Và bố trí người canh gác rất cẩn mật, sẵn sàng báo động khi phát hiện lực lượng chức năng kiểm tra.
Các đối tượng liên quan đã được đưa về trụ sở công an phường làm việc.
Hàng chục đối tượng đang đánh bạc bằng hình thức lắc tài xỉu dưới một cống ngăn mặn.
Trên đường Võ Trường Toản, khu phố Lê Anh Xuân, phường Vĩnh Quang.
Thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang đã bất ngờ bị cảnh sát hình sự công an thành phố Rạch Giá.
Và công an phường đột kích bắt quả tang.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã tạm giữ 24 đối tượng, một bộ tài xỉu.
Số tiền gần 100 triệu đồng, một dao tự chế và nhiều tăng vật khác.
Tụ điểm đánh bạc này diễn ra nhiều tháng nay.
Mỗi ngày có hàng chục con bạc tụ tập chơi lắc tài xỉu ăn tiền.
Với mỗi lượt ăn thua từ vài trăm đến vài triệu đồng.
Bước đầu công an xác định tụ điểm đánh bạc này có 4 đối tượng đứng.
Ra lắc tài xỉu, thu tiền và canh đường. Các đối tượng tham gia đánh bạc đủ mọi lứa tuổi.
Và hầu hết là người địa phương.
Tiếp theo chương trình An ninh ngày mới, mời quý vị và các bạn.
Cùng chúng tôi cập nhật những số báo nổi bật ra ngày hôm nay.
Thưa quý vị, báo Lao động thông tin.
Nhân kỷ niệm 96 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam.
Tháng 6 năm 1925.
Tháng 6 năm 2021.
Chiều ngày 20 tháng 6, tại trụ sở chính phủ.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đã gặp mặt các cơ quan báo chí.
Nhân kỷ niệm 96 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam.
Tại buổi gặp mặt, Thủ tướng Phạm Minh Chính cho biết.
Sứ mệnh của những người làm báo đầy ý nghĩa, tự hào, vẻ vang.
Nhưng cũng vô cùng gian nan vất vả.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương và lãnh đạo các bộ ngành trung ương.
Đánh giá cao vai trò và tầm quan trọng của báo chí.
Đối với sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội, bảo vệ quốc phòng an ninh.
Các lĩnh vực đời sống xã hội của đất nước.
Nhất là trong những thời điểm đất nước có những vấn đề lớn.
Hoặc những khó khăn cần tập trung xử lý giải quyết, góp phần giành thắng lợi cuối cùng.
Thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Phạm Minh Chính khẳng định.
Lịch sử của nền báo chí cách mạng Việt Nam luôn gắn với sự nghiệp đấu tranh.
Bảo vệ, xây dựng và phát triển đất nước.
Chính phủ luôn lắng nghe, thấu hiểu, chia sẻ với những khó khăn thách thức.
Đánh giá cao và có giải pháp tạo điều kiện thuận lợi cho hoạt động của các cơ quan báo chí.
Các nhà báo, đảm bảo tuân thủ đúng quy định của pháp luật trong phạm vi quyền hạn của chính phủ.
Nhân kỷ niệm 96 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam.
Báo Đại biểu Nhân dân có bài viết sâu sắc đánh giá về những đóng góp của báo chí.
Trong suốt các thời kỳ cách mạng với tiêu đề Báo chí trong dòng chảy thời đại.
Bài viết khẳng định các thế hệ làm báo Việt Nam có thể tự hào khi vị thế của báo chí và người làm báo được khẳng định.
Là đội quân xung kích trên mặt trận tư tưởng văn hóa của Đảng ta.
Nhưng thách thức đang đặt ra cũng không nhỏ, đòi hỏi báo chí Việt Nam phải nỗ lực không ngừng.
Để mãi xứng đáng với niềm tin và kỳ vọng của đất nước và nhân dân.
Để lịch sử báo chí cách mạng Việt Nam ghi tiếp những trang mới, những mốc son mới trong dòng chảy sôi động hiện nay.
Phía trước đất nước còn nhiều thách thức.
Người làm báo cũng không đứng ngoài những thách thức ấy, nhưng với truyền thống lịch sử hào hùng.
Bản lĩnh nghề nghiệp và tâm thế của người làm báo cách mạng, mắt sáng, lòng trong, bút sắc.
Báo chí cách mạng Việt Nam sẽ nỗ lực để mãi xứng đáng với niềm tin và kỳ vọng của đất nước và nhân dân.
Trong mục phòng chống diễn biến hòa bình, trên báo Công an Nhân dân đăng tải bài viết của tiến sĩ Nghị Lê.
Nguyên Phó Tổng biên tập tạp chí Cộng sản, đề cập tới thực trạng của mạng xã hội hiện nay.
Đặc biệt nhấn mạnh về những nguy cơ của nó đối với an ninh chính trị và đời sống xã hội.
Tiến sĩ Nghị Lê cho biết, cùng với những giá trị tích cực, mạng xã hội cũng bộc lộ những mặt trái.
Và hệ lụy của nó đối với sự phát triển của đất nước. Nó được ví như con dao hai lưỡi ẩn chứa nhiều vấn đề.
Bất cập và hiểm họa khó lường đối với người sử dụng không đúng mục đích.
Việt Nam là nước có số người sử dụng mạng internet và mạng xã hội thuộc top hàng đầu thế giới.
Với hơn 64 triệu người, chiếm 67% dân số, đứng thứ 7 trên 10 nước có số người sử dụng mạng xã hội nhiều nhất thế giới.
Nhìn lại 10 năm qua, cùng với các thông tin bổ ích có giá trị đối với xã hội.
Thì có vô số thông tin, hình ảnh có nội dung xấu độc trên mạng xã hội do các thế lực mạng đen tung ra.
Đã và đang tác động tiêu cực tới tư tưởng dư luận xã hội, gây nghi ngờ, gieo rắc sự hoang mang dao động.
Làm giảm sút lòng tin của một bộ phận cán bộ, đảng viên và nhân dân đối với Đảng, nhà nước và chế độ ta.
Bài viết đã chỉ ra và phân tích rõ bốn nguy cơ lớn mà chúng ta đang phải đối diện.
Khẳng định cuộc đấu tranh trên mạng xã hội hơn bao giờ hết sự phức tạp và quyết liệt, thậm chí có ý nghĩa.

Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng đến với trường quay phía Nam cập nhật.
Các tin tức trong sáng phương Nam.
Xin mời biên tập viên Quang Huy.
Xin cảm ơn biên tập viên Hiền Minh. Quang Huy xin chào quý vị đang theo dõi bản tin sáng phương Nam.
Mở đầu sẽ là những tin tức liên quan đến chiến dịch tiêm vaccine trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, tâm điểm dịch Covid-19 của cả nước.
Theo kế hoạch, từ hôm nay ngày 21 tháng 6, toàn bộ công nhân tại công ty Puyuen Việt Nam đóng ở quận Bình Tân.
Sẽ được tiêm vaccine phòng Covid-19 với số lượng khoảng 56.000 người, công suất tiêm chủng ước tính đạt khoảng 20.000 người mỗi ngày.
Trong ngày đầu diễn ra chiến dịch, đoàn công tác của Bộ Y tế đã đến kiểm tra công tác tiêm vaccine phòng COVID-19.
Cho người lao động tại công ty cổ phần May Nhà Bè, phường Tân Thuận Đông, quận 7.
Kiểm tra công tác chuẩn bị sẵn sàng triển khai tiêm vaccine cho công nhân tại công ty Puyuen Việt Nam, phường Tân Tạo, quận Bình Tân.
Theo kế hoạch, từ hôm nay 21 tháng 6 sẽ bắt đầu tiêm vaccine cho 56.000 công nhân tại công ty Puyuen.
Với 100 điểm được bố trí, với công suất tiêm ước tính 20 người mỗi ngày.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm cho biết, trong ngày đầu tiên diễn ra chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Đã có khoảng 8.000 người của 8 công ty làm việc tại quận 7 được tiêm vaccine.
Điểm tiêm được tổ chức đầy đủ các quy trình từ khai báo y tế, đo nhiệt độ, huyết áp, nhập thông tin khám sàng lọc, tiêm chủng và khu vực theo dõi sau tiêm 30 phút.
Mọi công tác tổ chức được thực hiện theo đúng kế hoạch, đảm bảo chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng Covid-19 diễn ra an toàn và hiệu quả.
Trong chiều qua ngày 20 tháng 6, Ban quản lý các khu chế xuất khu công nghiệp tp Hcm đã được Cục Quản lý Môi trường Y tế tập huấn trực tuyến về các phương án phòng chống dịch khi có trường hợp mắc Covid-19.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm, các đơn vị cần thành lập ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19, xây dựng kế hoạch, thiết lập kênh liên lạc về phòng chống dịch COVID-19.
Phân công và công khai thông tin liên lạc của cán bộ đầu mối làm công tác phòng chống dịch tại nơi làm việc, nhanh chóng kích hoạt phương án phòng chống dịch khi có trường hợp mắc Covid-19 đã được phê duyệt.
Phong tỏa tạm thời toàn bộ cơ sở sản xuất, khu công nghiệp hoặc từng phân xưởng, dây chuyền, tổ sản xuất, khu vực sản xuất, vị trí làm việc có trường hợp F trên cơ sở tình hình thực tế.
Đồng thời triển khai phương án cách ly tại chỗ trong trường hợp có F ở cơ sở sản xuất khu công nghiệp, thông báo ngay cho cơ quan y tế để chuyển cách ly điều trị và thực hiện khoanh vùng khử khuẩn theo quy định.
Thưa quý vị, thành phố Hồ Chí Minh bước vào cao điểm kiểm soát dịch Covid-19 theo chỉ thị 10.
Chỉ thị này cho phép xe công nghệ hai bánh hoạt động để chở khách và giao hàng.
Tuy nhiên, với ca dương tính SARS-CoV-2 chưa rõ nguồn lây của một tài xế, cũng như với nhiều thiết lập phong tỏa mới của thành phố.
Thì công việc của người cầm lái trong những ngày này phải thay đổi không nhỏ để thích ứng.
Chị Nguyễn Thị Ngọc Dung đã chuyển sang chạy xe ôm công nghệ 3 năm nay.
Bố của chị cũng bật ứng dụng để kiếm thêm thu nhập sau giờ hành chính.
Tuy nhiên, khi biết thông tin một tài xế xét nghiệm ngẫu nhiên dương tính với Covid-19 không rõ nguồn lây.
Hai bố con chủ động ngưng chạy ít ngày để nghe ngóng tình hình.
Bởi cả hai đều có bệnh nền, sức khỏe cơ bản đã không tốt.
Cái cảm giác lo sợ.
Lo sợ khi mà mình bị lây bệnh hoặc là mình lây cho người khác thôi.
Bình thường thì mình chạy GrabBike chở người nhiều và giao hàng cũng nhiều, tức là nó cân đối.
Nhưng mà tới dịch đó thì GrabBike ít hẳn, tại vì người ta ít di chuyển.
Nhưng mà bù lại thì mình có thể là chạy thêm food hoặc là giao hàng, tại vì họ không có đi ra ngoài được.
Đâu phải chuyện nhỏ đâu, đại dịch của cả thế giới chứ đâu phải riêng riêng cái khu vực của mình không đâu.
Ví dụ mình thấy mình cảm thấy mình lớn tuổi, mình dễ mắc thì thôi mình lo.
Mình phòng thủ trước để mình không có dẫn bệnh cho nhiều người, mà nhất là gia đình của mình.
Theo chỉ thị 10 vừa áp dụng lúc 0 giờ ngày 20 tháng 6, xe hai bánh gồm xe ôm truyền thống và xe ôm công nghệ vẫn hoạt động bình thường.
Nhưng phải tuân thủ nghiêm ngặt quy tắc 5K của Bộ Y tế.
Lực lượng tài xế còn mưu sinh không chỉ tự trang bị các vật dụng khử khuẩn.
Mà luôn phải trang bị thông tin về các vùng phong tỏa để kịp thời thông báo cho khách và công ty về việc cuốc xe có được thực hiện hay không trong thời điểm này.
Nhưng mà cũng hạn chế, chỗ nào dịch nhiều quá thì bên công ty sẽ không có cho nhân viên mua bển giao. Thì tạm thời là như là cắt hết mấy cái quận đó.
Thì ngày lên công ty là mình phải đo thân nhiệt, rồi rửa tay kỹ này nọ.
Cứ mỗi lần lấy hàng hay không lấy hàng thì mình phải rửa tay.
Tại vì nhân viên theo phải đem theo nước rửa tay hết đó.
Nói chung là bảo vệ cho mình trước.
Với khuyến khích của chính quyền thành phố tăng cường thương mại điện tử để hạn chế người dân ra khỏi nhà.
Thì tài xế xe ôm công nghệ đang hoạt động hết công suất để đáp ứng đơn hàng.
Do đó các đơn vị chủ quản phải dự phòng các chính sách bảo vệ quyền lợi cho người lao động trước tình hình lây nhiễm cộng đồng.
Các công ty như Grab, Baemin, Gojek, Bibike cho biết có hỗ trợ chi phí sinh hoạt theo ngày nếu tài xế phải nghỉ để theo dõi kết quả xét nghiệm.
Các quốc gia miễn phí đến điểm tiêm chủng vaccine cũng là chính sách của các đơn vị xe ôm công nghệ thời điểm này.
Để ủng hộ chỉ thị 10 của Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Vaccine là một lớp bảo vệ rất là quan trọng trong việc phòng chống COVID-19.
Và rất là mong muốn được hỗ trợ.
Thông qua việc tạo điều kiện cho người dùng đến với các cái điểm tiêm chủng.
Và thông qua đó tiếp cận vaccine một cách dễ dàng hơn.
Chúng tôi rất là hy vọng thông qua cái chiến dịch lần này thì người dân sẽ sẵn sàng để đến các cái điểm tiêm chủng.
Và chúng tôi có thể cùng chung tay với cả thành phố để đẩy lùi đại dịch.
Theo thống kê của Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Hiện số tài xế giao hàng và vận tải hành khách bằng mô tô hai bánh qua ứng dụng là khoảng 170.000.
Với quyết định tạm ngưng xe công cộng và taxi.
Cả truyền thống lẫn công nghệ, thì lượng đơn hàng dự kiến sẽ tăng trong thời gian tới.
Do đó, chính quyền thành phố đề nghị các công ty.
Quản lý siết chặt lực lượng tài xế đảm bảo nguyên tắc 5K.
Cũng như thành phố cần sự chung tay của người dân.
Cẩn trọng về khoảng cách và khử khuẩn khi sử dụng các dịch vụ này.
Thưa quý vị, các phóng viên nhà báo không chỉ đưa nhanh kịp thời những điểm bùng phát ca dương tính mới.
Mà còn ghi nhận câu chuyện vất vả khó khăn của các y bác sĩ.
Các cán bộ y tế.
Các chiến sĩ công an, quân đội, các cán bộ địa phương tại vùng dịch.
Thể hiện sự định hướng rất tích cực trong suốt cuộc chiến chống dịch Covid-19.
Theo dõi mảng y tế nhiều năm, nhưng có lẽ những lần tác nghiệp về diễn biến của dịch Covid-19.
Sẽ khiến nhà báo Phan Thị Bích Thủy, công tác tại Cục Truyền thông Công an Nhân dân không thể nào quên.
Ngoài việc đưa tin tức thời sự.
Chị cũng kịp thời phản ánh, biểu dương những tấm gương tiêu biểu trong hoạt động phòng chống dịch.
Và hỗ trợ người dân như các y bác sĩ, lực lượng vũ trang, nhân viên phục vụ ở các điểm cách ly.
Các tổ chức cá nhân đã có nhiều sáng kiến trong hoạt động này.
Đối với cái hoạt động của lực lượng công an trong thời gian vừa qua.
Đặc biệt là cái tuyến đầu chống dịch.
Tôi thấy là lực lượng của chúng ta đã có những rất là nhiều nỗ lực.
Đã lặng thầm những đêm hôm.
Rồi xông pha ở những cái mặt trận nguy hiểm để mà thực hiện nhiệm vụ.
Giữ an ninh trật tự khu vực đó.
Cũng như là hỗ trợ với cái ngành y tế để mà chống dịch.
Cuộc chiến chống dịch Covid-19 sẽ còn cả chặng dài phía trước.
Để có thể vừa giữ an toàn cho bản thân.
Vừa hoàn thành nhiệm vụ đưa tin là cả một thách thức đối với những người làm báo.
Gần 2 năm qua khi mà thực hiện cái nhiệm vụ là làm một phóng viên ra hiện trường.
Thì tôi đã đến rất là nhiều cái điểm nóng.
Chúng tôi đi làm thì chúng tôi vừa quên đi cái nỗi sợ hãi của bản thân.
Nhưng mà đồng thời cũng trong lòng thì cũng rất là lo lắng.
Không biết là chúng ta có nguy cơ hay không mà chúng ta.
Tiếp xúc với quá nhiều người thì cái sự lây lan nó sẽ cao hơn.
Thì đảm bảo cho bản thân cũng chính là đảm bảo cho cộng đồng.
Còn đối với nhà báo Linh Sơn, công tác tại truyền hình Thông tấn xã Việt Nam.
Anh đã vận dụng công nghệ 4.0 để phục vụ công tác chuyên môn của mình.
Giúp đưa những thông tin nhanh, nóng hổi nhất đến với người dân.
Đặc biệt là diễn biến về dịch Covid 19 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thời buổi công nghệ 4.0 như hiện nay.
Nó rất là giúp cho nhà báo chúng ta là có vận dụng được cái nhiều.
Thứ nhất là cái kiến thức, thứ hai là các công nghệ trang bị như là hệ thống 4G.
Các cái máy điện thoại smartphone hiện đại và có thể tác nghiệp ngay tại hiện trường.
Và gửi về cho đơn vị chủ quản truyền tải thông tin một cách nhanh nhất.
Giúp cho người xem có thể là biết sớm được các sự việc đang xảy ra.
Còn đối với nhà báo Bùi Vũ, công tác tại kênh truyền hình Quốc hội Việt Nam.
Anh luôn xác định mục tiêu chính trị của mình.
Đặc biệt trong bối cảnh mạng xã hội bùng nổ xuất hiện nhiều thông tin trái chiều.
Thì báo chí chính thống sẽ góp phần định hướng dư luận, đưa những thông tin chính xác đến với người dân. Chúng tôi là những người nhà báo thì chúng tôi cũng đi khai thác những thông tin chính thống, những thông tin có kiểm chứng để tuyên truyền cho người dân hiểu biết và từ đó để thi hành đúng pháp luật, đúng chủ trương của nhà nước. Và cũng ngoài ra thì hiện tại thì các mạng xã hội, những thông tin trái chiều trên các trang mạng rất là nhiều và nhiệm vụ của chúng tôi.
Là để làm sáng tỏ, để tuyên truyền cho người dân biết đâu là thông tin sai, đâu là thông tin đúng.
Báo chí đã kịp thời phản ánh các chủ trương chính sách của Đảng và Chính phủ về công tác phòng chống dịch.
Thể hiện sự chỉ đạo thường xuyên liên tục, nhất quán và hiệu quả về công tác này.
Giúp người dân yên tâm và tin tưởng về hoạt động phòng chống dịch.
Đối với các cái công việc nó mang cái tính phủ rộng như thế này.
Thì vai trò của các cơ quan báo chí, cơ quan truyền thông rất là quan trọng.
Thông qua các phản ảnh và tuyên truyền của cơ quan báo chí, truyền thông thì mọi người dân sẽ nhận thức rõ hơn.
Và có cái điều kiện đến với từng hộ dân hơn.
Nguyên nhân thành công chúng tôi nhận định rằng đó là cái sự tiếp sức của các quan truyền thông báo chí.
Góp phần cũng tuyên truyền để hỗ trợ cho quận trong việc truyền tải những thông tin.
Đến người dân về phân luồng giao thông, về truyền tải những thông tin có ích.
Để người dân cũng ủng hộ chấp hành chủ trương của địa phương và thành phố trong việc thực hiện giãn cách xã hội.
Ngoài ra, trong việc thực hiện mục tiêu kép.
Vừa phòng chống dịch vừa phục hồi phát triển kinh tế trong trạng thái bình thường mới.
Báo chí đã tích cực thông tin đến quốc tế về cải thiện môi trường đầu tư tại Việt Nam nói chung.
Và thành phố Hồ Chí Minh nói riêng, đặc biệt gắn với chủ đề năm 2022.
Là xây dựng chính quyền đô thị và cải thiện môi trường đầu tư.
Nêu những mô hình tốt trong phát triển kinh tế xã hội, cải thiện môi trường kinh doanh.
Nhằm thúc đẩy tăng trưởng, góp phần đưa nền kinh tế bật dậy sau dịch.
Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý khác.
Đã cập cảng Khánh Hội, thành phố Hồ Chí Minh.
Như vậy đến nay đã có 5 đoàn tàu tuyến metro số 1 được nhập từ Nhật Bản về thành phố.
Sau khi cập cảng Khánh Hội từ Nhật Bản về thành phố Hồ Chí Minh.
Đã được các chuyên gia kỹ sư đặt lên xe chuyên dụng.
Theo kế hoạch, vào rạng sáng ngày 21 tháng 6, ba toa xe của đoàn tàu số 4 sẽ được các xe chuyên dụng.
Được thực hiện từ tháng 10 năm 2020.
Đến nay đã có 3 đợt vận chuyển với tổng cộng 5 đoàn tàu về tới thành phố.
Trước đó vào ngày 9 tháng 6, Ủy ban Nhân dân tp Hcm cũng đã ban hành kế hoạch triển khai công việc.
Nhằm vận hành khai thác hiệu quả tuyến metro số 1.
Đây được xem là tiền đề định hướng các nhiệm vụ thực hiện từ nay.
Đến khi hoàn thành công trình đưa vào vận hành khai thác.
Liên quan đến an ninh trật tự, Công an tỉnh Bạc Liêu cho biết vừa kiểm tra phát hiện.
Một nhóm đối tượng tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy tại một khách sạn trên địa bàn.
Khoảng 2 giờ sáng ngày 20 tháng 6, cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bạc Liêu.
Phối hợp với đội liên ngành 178 bất ngờ kiểm tra một khách sạn trên địa bàn phường 2 thành phố Bạc Liêu.
Tại ba phòng của tầng 4 trong khách sạn này, lực lượng chức năng phát hiện 10 người sử dụng trái phép chất ma túy.
Thu giữ tại hiện trường bốn bịch ni lông, bên trong có chứa các hạt tinh thể nghi là ma túy.
Nhiều dụng cụ dùng để sử dụng trái phép chất ma túy và một số tăng vật khác có liên quan.
Bước đầu các đối tượng khai nhận đến khách sạn này để thuê phòng.
Sau đó thuê thêm các loại dụng cụ như máy tính, loa đèn để sử dụng trái phép chất ma túy. Phần tiếp theo của chương trình, xe dù bến cóc tràn lan quanh bến xe Giáp Bát, lại bàn đến giải pháp lắp camera trên xe. Những nghĩa cử cao đẹp hỗ trợ cộng đồng đang diễn ra trên khắp mọi miền Tổ quốc trong những ngày giãn cách xã hội. Đến với một thông tin khác, để ngăn chặn nguy cơ lây lan dịch bệnh giữa các tỉnh thành, mới đây hoạt động vận tải hành khách cố định và hợp đồng tuyến Quảng Ngãi - Đà Nẵng tạm dừng từ.

lại bàn đến giải pháp lắp camera trên xe
Cách ly xã hội, người dân địa phương và công nhân đã chấp hành tốt việc phòng chống dịch.
Ngoài một số hộ tới điểm tập trung để nhận nhu yếu phẩm, đội ngũ tình nguyện viên còn dùng xe thồ, xe ba gác để dễ dàng di chuyển vào các con hẻm sâu, đường làng, ngõ xóm, cấp phát cho công nhân.
Những người dân chúng tôi thì chúng tôi cũng vô cùng cảm ơn mà rất lợi ích, tiện, tức là về giãn cách xã hội, cách ly xã hội, nhà từng nhà mà phòng từng phòng.
Thế thì qua siêu thị này thì tôi cũng xin cảm ơn.
Hiện trên địa bàn tỉnh Bắc Giang có gần 30 siêu thị không đồng được thực hiện, mang lại niềm vui cho lực lượng công nhân và người dân.
Dịch bệnh COVID-19 còn có những diễn biến phức tạp, cùng với công tác chỉ đạo của chính phủ, sự quyết tâm của tỉnh Bắc Giang, sự đồng hành của các nhà doanh nghiệp, nhà hảo tâm.
Bắc Giang sẽ sớm ngăn chặn, đẩy lùi được dịch bệnh, đảm bảo sản xuất ổn định đời sống.